Trong khi đó, Bộ trưởng Y tế Argentina Carla Vizzotti cảnh báo nguy cơ nước này phải đối mặt với một làn sóng COVID-19 mới.
Sau khi ghi nhận số ca nhiễm tăng từ khoảng 11.000 đến 17.000 ca trong những tuần gần đây.
Bộ trưởng Y tế Argentina khẳng định COVID-19 có thể trở thành một loại virus gây bệnh theo mùa.
Với số ca nhiễm tăng cao vào mùa thu đông và sẽ rất nguy hiểm với người chưa tiêm vaccine.
Mặc dù vậy, theo bà Vizzutti, đa phần các ca bệnh đều ở thể nhẹ do đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Hoặc đã từng mắc bệnh trước đó. Chính vì vậy, những làn sóng nguy hiểm như trước đây chắc chắn sẽ không lặp lại.
Bộ trưởng Vizzotti khẳng định COVID-19 có thể trở thành một loại virus gây bệnh theo mùa.
Với số ca nhiễm có thể tăng cao vào mùa thu và mùa đông, đặc biệt có thể xuất hiện những trường hợp.
Phải nhập viện và tử vong trong nhóm những người có nguy cơ cao chưa được tiêm vaccine.
Với hơn 40,7 triệu dân, Argentina đã triển khai tiêm gần 100 triệu liều.
Trong chương trình tiêm vaccine ngừa COVID-19 quốc gia, trong đó đã có 37,3 triệu người hoàn tất.
Phác đồ vaccine cơ bản hai mũi, 18,8 triệu người đã tiêm mũi tăng cường và hơn 3 triệu người đã tiêm mũi thứ tư.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát hồi đầu năm 2020, Argentina đã ghi nhận hơn 9,1 triệu ca mắc bệnh.
Trong đó có 128.729 trường hợp tử vong.